Tại buổi làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh Tuyên Quang vào chiều ngày 26 tháng 2, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, du lịch, nông nghiệp công nghệ cao, nhất là gỗ rừng trồng, là những thế mạnh cần khai thác để thúc đẩy công nghiệp chế biến.
Mặc dù liên tục đạt được mức tăng trưởng đều đặn qua các năm, nhưng Tuyên Quang vẫn còn là một tỉnh nghèo, đời sống của người dân còn khó khăn.
Năm 2016, tốc độ tăng trưởng GRDP của tỉnh tăng 8% so với năm 2015, thu nhập bình quân đầu người đạt 34 triệu đồng một người một năm.
Tổng thu ngân sách năm 2016 đạt 1.592 tỷ đồng, nhưng mới chỉ đáp ứng được khoảng 27% chi ngân sách cân đối địa phương.
Mức thu này chỉ đứng trên ba địa phương thuộc diện thấp nhất cả nước là Điện Biên, Bắc Kạn và Cao Bằng.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo tỉnh đề nghị Trung ương bố trí vốn ngân sách để bồi thường, giải phóng mặt bằng.
triển khai xây dựng đường kết nối tổng thống
Tuyên Quang với cao tốc Hà Nội Lào Cai. Điều này có tầm quan trọng đặc biệt để kéo gần khoảng cách với thủ đô và vùng kinh tế phía Bắc.
Làm động lực thúc đẩy kinh tế xã hội, du lịch, văn hóa trên địa bàn.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh du lịch, nông nghiệp công nghệ cao, nhất là gỗ rừng trồng.
Là một thế mạnh cần khai thác để thúc đẩy công nghiệp chế biến, kinh tế lâm nghiệp là lối ra cho Tuyên Quang.

Thủ tướng đề nghị Tuyên Quang ưu tiên hàng đầu cho nâng cấp, mở rộng hạ tầng cứng.
Đường giao thông, làm tốt công tác tái cơ cấu dân cư nhằm giảm chi phí hạ tầng.
Về hạ tầng mềm, tỉnh cần đẩy mạnh giáo dục cơ bản, nâng cao dân trí.
Đặc biệt là đồng bào dân tộc sinh sống trên địa bàn.
Trước đó, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã thăm nhà máy may Tuyên Quang tại xã Phúc Ứng.
Huyện Sơn Dương, nhà máy do Tập đoàn Dệt may Việt Nam đầu tư với số vốn trên 200 tỷ đồng.
Hiện đang giải quyết việc làm cho 600 lao động và dự kiến tạo việc làm cho 1.200 lao động.